Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì cuộc họp của Hội đồng.
Để phân tích, đánh giá tình hình trong nước, quốc tế, nhất là tác động của dịch COVID-19 tới phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhằm đưa ra các giải pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Tại cuộc họp, các thành viên hội đồng đã đánh giá cao sự cố gắng của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong chỉ đạo điều hành kinh tế xã hội trước nhiều khó khăn đã điều hành đúng, linh hoạt, kịp thời.
Mang lại sự phát triển ổn định, kịp thời, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Hội đồng thống nhất kịch bản tăng trưởng từ 3 đến 4% và đề xuất chính phủ một số nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ của hội đồng.
Thủ tướng đề nghị với hội đồng và các thành viên hỗ trợ cho chính phủ công tác xây dựng, phản biện chính sách.
Đặc biệt, các ngành kinh tế tổng hợp, tài chính, kế hoạch, ngân hàng, công thương.
Các ngành có liên quan phải lắng nghe, phải thường xuyên đối thoại, giải quyết các kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt xử lý kịp thời những vấn đề mới phát sinh.